Rừng như là vô chủ, dù đã có hàng loạt các quy định bảo vệ rừng.
Và trong một vấn đề và chính sách ngày hôm nay, chúng ta sẽ tiếp tục bàn về câu chuyện.
Ai sẽ là người chịu trách nhiệm khi rừng bị tàn phá, với khách mời là giáo sư tiến sĩ khoa học Nguyễn Ngọc Lung.
Viện trưởng Viện Quản lý rừng bền vững và chứng chỉ rừng.
Chiều ngày 1 tháng 4, trong quá trình tuần tra bảo vệ rừng, lực lượng kiểm lâm huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Đã phát hiện một diện tích lớn rừng đã bị phá.
Tại hiện trường, hàng ngàn cây rừng có đường kính từ 5 cm đến trên 20 cm bị cưa hạ nằm đổ ngang.
Nhiều cây lá còn xanh, thân đang chảy nhựa.
Đây là khu vực mà công ty trách nhiệm hữu hạn đất vàng Ban Mê đang khảo sát hiện trạng.
Để lập dự án trồng rừng và quản lý bảo vệ rừng, trồng cây ăn trái, cây nông nghiệp.
Khi khảo sát, doanh nghiệp này đã thỏa thuận hỗ trợ tiền trông coi, bảo vệ rừng tại tiểu khu 205.
Với tổng số tiền hơn 6,6 tỷ đồng.
Và hiện đã chuyển hơn 1,3 tỷ đồng.
Nhiều người nói vui, khu rừng này có chủ mà như vô chủ.
Bởi nó đã được giao quản lý, bảo vệ với một đội ngũ nhân sự từ cấp xã cho đến huyện tỉnh.
Và tất nhiên phải chi ra một khoản tiền không hề nhỏ để duy trì các lực lượng liên quan.
Thế nhưng rừng vẫn bị phá với một diện tích không dưới 380 hectare.
Đầu tiên thì xin được cảm ơn giáo sư đã nhận lời tham gia chương trình của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa ông, trong thời gian vừa qua.
Thì chúng ta thấy trên các phương tiện thông tin đại chúng đã phản ánh rất là nhiều những cái vụ tàn phá rừng ở rất là nhiều nơi trên cả nước.
Vậy thì là một người nghiên cứu sâu về rừng thì ông có đánh giá như thế nào về mức độ tàn phá rừng hiện nay ạ?
Việt Nam mình hiện nay là có 11 triệu hecta rừng tự nhiên.
Nhưng cái kém của chúng ta ở đây tức là người ta vẫn khai thác trộm ở phía trong.
Mặc dù mình đã cấm rồi, mặc dù mình đã tuyên bố tức là đóng cửa rừng tự nhiên.
Nhà nước không được khai thác trong rừng tự nhiên nữa.
Thế nhưng mà ngoài nhà nước vẫn còn có những cái người người ta khai thác trái phép, người ta lấy gỗ trong rừng tự nhiên.
Vì vậy cho nên là trữ lượng của rừng tự nhiên có giảm sút.
Trữ lượng tức là cái thể tích gỗ.
Thế thì người ta đã ghép Việt Nam vào một trong sáu nước bị tai họa lớn nhất của biến đổi khí hậu.
Thì tại sao Việt Nam lại là một trong sáu nước?
Thì không phải là anh thích hay anh xung phong hay là anh bị bình luận hay gì cả.
Thế thì mình thấy rất rõ, tức là mất cái rừng tự nhiên.
Thì tai hại như thế nào?
Cái chỗ mình rất cần thiết thì người ta lại phá hết.
Để người ta làm nương, làm rẫy, làm ruộng, làm nhà máy, làm nhà ở.
Vâng thưa ông, như ông vừa chia sẻ thì hiện nay do cái lý do mà khiến cho rừng bị tàn phá thì có rất là nhiều.
Vậy thì theo ông, khi để xảy ra các rừng bị tàn phá như hiện nay thì đơn vị cá nhân ai sẽ phải là người chịu trách nhiệm ạ?
Ai là cái người mà nhà nước giao cho trách nhiệm?
Thế thì có hai cái lực lượng.
Lực lượng thứ nhất là chính quyền địa phương.
Rừng thuộc phạm vi xã, xã phải chịu nhiệm.
Nhà nước có giao tiền cho xã để tổ chức những các cái lực lượng phòng hộ, những các cái lực lượng tuần tra.
Cái thứ hai là nhà nước có cái lực lượng làm riêng cái thì đấy là gọi là kiểm lâm.
Thì kiểm lâm nó có đến xã, có trang bị vũ khí cho ông, tôi có trang bị nghiệp vụ cho ông.
Ông biết cách chống chúng nó, ông có vũ khí, ông có quyền khởi tố nó, ông có quyền bỏ tù nó.
Vì vậy cho nên trách nhiệm hết là của ông.
Ông đầy đủ quyền hạn, tại sao ông lại bỏ qua?
Vâng, thưa ông, rõ ràng như ông chia sẻ, một trong những cái nguyên nhân khiến cho rừng bị tàn phá đó là do hiện nay chúng ta chưa làm tốt cái công tác bảo vệ.
Đặc biệt là lực lượng kiểm lâm hiện nay thì có ý kiến cho rằng là vẫn còn đang mỏng.
Vậy thì quan điểm của ông như thế nào về vấn đề này ạ?
Chính là do cái lý do là chưa xã hội hóa được hết.
Cho nên còn có những cái rừng mà thuộc về nhà nước quản lý.
Nhà nước quản lý tức là tôi, đây là một cái tài sản mà giao cho tôi.
Vì vậy cho nên tôi làm theo đúng luật nhà nước.
Tôi lấy bấy nhiêu người vào làm kiểm lâm.
Tôi lấy bao nhiêu người vào bảo vệ rừng.
Nhưng ông kiểm lâm ông chỉ làm giờ hành chính thôi.
Vậy thì nhà nước là chủ cái rừng này như thế nào?
Mặc dù đã giao cho dân nhưng vẫn là rừng của Việt Nam.
Vì vậy nhà nước vẫn phải quản lý cái.
Thế thì mình có những các cái tổ đội hoặc là những các cái tổ chức để bảo vệ rừng.
Mà trong đó cái lực lượng nhà nước quan trọng nhất là ông kiểm lâm.
Thế ra chủ rừng thì dễ.
Chủ rừng thì người ta giao sổ đỏ cho ông.
Ông sở hữu hoặc là ông có quyền sử dụng.
Cái sổ đỏ nó chứng tỏ là ông có quyền sử dụng.
Thế thì ông phải chịu trách nhiệm về cái tài sản của ông.
Mất thì ông phải chịu.
Tiền ông đầu tư ông bị thiệt.
Rõ ràng là khi rừng bị tàn phá thì sẽ gây ra rất là nhiều những cái ảnh hưởng mà như ông đã chia sẻ ở phía trên.
Vậy thì câu hỏi cuối mà chúng tôi muốn được gửi tới ông đó là.
Ông có thể cho biết là để tránh cái tình trạng tàn phá rừng.
Để bảo vệ rừng phát triển hơn nữa thì chúng ta sẽ cần phải làm gì trong thời gian tới ạ?
Ngay từ đầu thì tôi đã nói.
Cái nhận định của tôi.
Tức là xã hội hóa chưa cao.
Nếu như chúng ta làm được như nông nghiệp.
Là chúng ta đã giao ruộng cho từng hộ gia đình.
Thì không sợ người ta lấy rừng nữa.
Thì chính cái hộ gia đình nó sống bằng cái rừng ấy.
Mà nó không cần nhiều hộ lắm.
Ở các nước giống như mình ấy.
Hiện nay nó chỉ còn độ khoảng.
ba mươi bốn mươi là người ta sống nhiều rừng thôi
Nhà nước phải lo cái chuyện xã hội hóa cái ngành nông nghiệp, lâm nghiệp này.
Để cho đất đai nó phù hợp.
Cái thứ hai, ông phải đưa khoa học vào.
Và ông phải điều chỉnh cái dân số hiện nay.
Quá đông nó sống bằng.
Bằng ruộng với đất.
Thành ra nó rất nghèo đói.
Thế bây giờ dân tộc cứ sống bằng cái.
Cái đi rừng làm sao mà người ta giàu có được.
Các nhà khoa học muốn là.
Rừng nào cũng có chủ.
Vậy thì khi mà bị cái là.
Tôi gọi ông chủ ngay.
Ông ơi, trách nhiệm của ông.
Ông là chủ rừng mà nó như thế này.
Thì tốt nhất là để tôi giao cái rừng ấy cho người khác.
Thế thì nó gọi là xã hội hóa.
Xã hội hóa tức là.
Là rừng nào cũng có chủ.
Cũng giao cho dân hết.
Vâng, một lần nữa thì chúng tôi xin được cảm ơn.
Những chia sẻ của ông trong chương trình ngày hôm nay.